Ngày hôm qua đã xảy ra vụ cháy tại chợ Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại về tài sản đối với 16 kiosk, ước tính trị giá nhiều tỷ đồng.
Ngay sau khi phát hiện cháy, ban quản lý chợ Bình Thành cùng với người dân đã sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Nhưng do các kiosk khóa cửa nên không thể dập tắt được đám cháy.
Đám cháy tiếp tục lan sang các kiosk lân cận.
Ban quản lý chợ nhanh chóng báo tin cho công an huyện Thanh Bình và lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Tháp đến hỗ trợ.
Lực lượng chức năng và người dân đã nỗ lực chữa cháy suốt hơn 1 giờ đồng hồ thì đám cháy được khống chế dập tắt.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được ngành chức năng điều tra làm rõ.